Trong những ngày trước đây, do những trục trặc về hệ thống đăng ký thẻ ưu tiên luồng xanh nên nhiều người đã không đăng ký được giấy nhận diện, gây ùn tắc tại một số cửa ngõ vào thủ đô.
Vậy nhưng Hà Nội đã kịp thời tháo gỡ khó khăn này, tạo điều kiện cho các phương tiện chở hàng thiết yếu với điều kiện là tài xế và người ngồi trên các phương tiện này phải đảm bảo các yêu cầu về phòng chống dịch.
Khác với những ngày đầu tiên thực hiện chốt kiểm dịch ở cửa ngõ thủ đô, giao thông quốc lộ 5 qua địa bàn huyện Gia Lâm đã thông thoáng hơn.
Những xe có QR code được đi vào luồng ưu tiên mà không phải dừng lại.
Những xe chưa có thẻ vẫn được tạo điều kiện qua chốt nếu tài xế và người ngồi trên xe đáp ứng các yêu cầu về phòng chống dịch. Những cái xe mà qua chốt mà chở hàng thiết yếu mà chưa có thẻ nhận diện luồng xanh thì điều đầu tiên là phải có kết quả xét nghiệm âm tính có giá trị trong vòng 72 giờ.
Chứng minh được mặt hàng đó là mặt hàng thiết yếu hoặc là những cái mặt hàng để phục vụ trong cái công tác phòng chống dịch thì chúng tôi tạo điều kiện và hướng dẫn cho mọi phương tiện là vào khai báo y tế theo đúng cái tinh thần quy định để đảm bảo cái công tác phòng chống dịch.
Tại chốt kiểm soát số 5, khu vực cầu Phù Đồng, tình trạng ùn tắc cũng đã không diễn ra, các phương tiện có thẻ luồng xanh đều được đi qua mà không gặp bất cứ trở ngại nào như những ngày trước đây.
Thời gian mấy ngày hôm nay ở đây là các phương tiện luồng xanh cũng được Bộ Giao thông Vận tải cũng như Sở Giao thông Vận tải các tỉnh đang tạo điều kiện.
Là cấp cho rất là nhiều. Nên là phương tiện đi qua các chốt tại vị trí này cũng đã đảm bảo lưu thoát được thông suốt.
Thứ hai, các phương tiện chở hàng hóa thiết yếu có đủ điều kiện về an toàn theo khuyến cáo của Bộ Y tế, từ lái xe đến các cái hàng hóa trên xe thì chúng tôi đã tạo điều kiện cho đi lưu thông qua chốt để nhanh nhất.
Đến nay đã qua hơn một tuần Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội, Hà Nội vẫn ghi nhận số ca mắc trên địa bàn gia tăng.
Do vậy, việc siết chặt công tác quản lý là hết sức cần thiết.
Các tài xế chở hàng hóa, đồ thiết yếu ra vào thủ đô trong thời gian này cần nắm rõ các quy định về công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là các loại giấy tờ cần thiết phải mang theo để xuất trình với cơ quan chức năng làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch.